Ngay sau phiên họp lần thứ nhất, các thành viên tiểu ban và công an các đơn vị địa phương đã triển khai xây dựng kế hoạch theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu xử lý các vấn đề nổi lên liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Phát biểu tham gia ý kiến tại phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện, xử lý từ sớm, từ cơ sở những âm mưu hoạt động khủng bố phá hoại gây mất an ninh trật tự, tập trung phản bác các quan điểm sai trái thù địch, xử lý nghiêm các trường hợp tung tin thất thiệt, không đúng sự thật trên không gian mạng, thường xuyên mở các đợt tấn công trấn áp tội phạm, nhất là tội phạm hình sự, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm có tổ.
Tổ chức hoạt động theo kiểu xã hội đen, tăng cường quản lý xuất nhập cảnh, quản lý cư trú, vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương cần phải xác định nhiệm vụ bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng là nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020-2021.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị khẩn trương rà soát, bổ sung, kiện toàn các phương án kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự theo chức năng nhiệm vụ được phân công, chú ý xây dựng, diễn tập phương án bảo đảm an ninh trật tự phải sát thực tế trong xử lý tình huống phức tạp có thể xảy ra, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống. Thứ trưởng Bùi.

Đưa học viên đào tạo chính quy các trường Công an Nhân dân về Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động để huấn luyện đào tạo, đồng thời có kế hoạch huấn luyện các khóa sau đạt kết quả tốt hơn.
Chiều ngày 18 tháng 2, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh về công tác triển khai xây dựng Trung tâm huấn luyện quốc gia phòng chống khủng bố và công tác bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Dự án Trung tâm Huấn luyện Quốc gia phòng chống khủng bố do Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Công an làm chủ đầu tư, nằm trên địa giới hành chính của phường Minh Thành, Cộng Hòa, Tân An, xã Hoàng Tân, Tiền An của thị xã Quảng Yên, với tổng số hộ dân ảnh hưởng bởi dự án là 280 hộ và 3 tổ chức.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, dự án Trung tâm Huấn luyện Quốc gia phòng chống khủng bố là dự án an ninh quốc gia sử dụng ngân sách nhà nước.
Do vậy, đề nghị tỉnh Quảng Ninh tiếp tục tăng cường hỗ trợ chủ đầu tư trong công tác vận động các hộ dân ủng hộ dự án, áp dụng những cơ chế chính sách hợp lý, đúng quy định trong công tác giải phóng mặt bằng để chủ đầu tư tiếp tục triển khai dự án.
Làm việc về công tác bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, đến nay 98 trên 98 xã trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã bố trí công an chính quy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao tỉnh Quảng Ninh trong việc triển khai đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, đồng thời yêu cầu công an tỉnh thường xuyên nắm tình hình để kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương giải quyết tốt nhất những khó khăn của lực lượng công an xã chính quy.
Đến thăm công an xã Tiền An, thị xã Quảng Yên, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, cán bộ đảm nhiệm chức danh công an xã phải xác định đây là một nhiệm vụ chính trị quan trọng, luôn nêu cao tính gương mẫu, giữ đúng lễ tiết tác phong người cán bộ đảng viên, không ngừng rèn luyện về phẩm chất đạo đức, nghiệp vụ chuyên môn, khắc phục mọi khó khăn gian khổ.
Ngoài việc thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phải đồng hành cùng người dân và chính quyền cơ sở trong việc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội với mục tiêu hàng đầu là nâng cao chất lượng đời sống cho người dân.